Đà Nẵng sẽ đưa ra nhiều giải pháp để giúp ngành du lịch là ngành kinh tế mũi nhọn của tỉnh sớm vượt qua những khó khăn.
Trong bối cảnh tình hình khách tham quan sụt giảm đã khiến cho Đà Nẵng thiệt hại khoảng hơn 5.000 tỷ đồng.
Từ dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, ngành du lịch thành phố đã khởi động trở lại.
Các đơn vị kinh doanh đã chủ động đưa ra gói giảm giá trên 50% dành cho khách tại khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Tuy nhiên, lượng khách đến với Đà Nẵng trong dịp lễ vừa qua cũng chỉ khoảng 14.000 lượt, bằng 4% so với năm 2019.
Tại cuộc họp bàn giải pháp khôi phục hoạt động du lịch khi dịch bệnh COVID-19 dần được kiểm soát.
Đại diện Hiệp hội Du lịch thành phố cho rằng cần phải có một nguồn quỹ dự phòng đủ mạnh để xây dựng các chương trình phát triển bền vững.
Tăng sức đề kháng để doanh nghiệp đứng vững trước thách thức mới.
Chúng tôi đã ghi nhận được cái sự hưởng ứng mạnh mẽ cộng đồng doanh nghiệp và đã tạo được một nguồn lực hiện nay.
Thì số tiền đăng ký đã trên dưới 4 tỷ đồng.
Với sự xuất hiện của quỹ xúc tiến phát triển du lịch thành phố thì các nguồn khách đến Đà Nẵng sẽ phát triển bền vững hơn.
Một trong những cái mục tiêu là thành phố là chúng ta tái cấu trúc cái nguồn khách.
Chúng ta sẽ không phụ thuộc quá lớn vào những nguồn khách như Trung Quốc và Hàn Quốc thời gian vừa qua.
Chúng tôi đã đảm bảo ra những cái gói kích cầu rất là hiệu quả và giá thành cực kỳ thấp, rất là sốc.
Để đảm bảo rằng là những người dân.
Mà họ đã sau một thời gian dài chưa có dịp đi nghỉ mát thì họ có thể đến Đà Nẵng.
Trong thời gian tới, ngành du lịch Đà Nẵng sẽ tăng cường tập trung khai thác các thị trường lân cận.
Di chuyển ít thời gian như Quảng Nam, Quảng Ngãi, Thừa Thiên Huế thông qua các chương trình ưu đãi giảm giá sâu.
Đồng thời, Sở Du lịch thành phố cũng đề xuất bổ sung nguồn lực.
Kịp thời hỗ trợ các doanh nghiệp xây dựng và nâng cao chất lượng sản phẩm du lịch.